Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống, đối tượng đã lạnh lùng dùng dao sát hại 4 người trong một gia đình một cách dã man.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn vào rừng, gây rất nhiều khó khăn cho công tác xác minh, điều tra truy bắt thủ phạm của cơ quan chức năng.
Vụ án xảy ra đã gây rúng động dư luận xã hội, ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh trật tự bởi nơi xảy ra án mạng là địa bàn biên giới.
Tuy nhiên, với quyết tâm tấn công tội phạm đến cùng, lực lượng cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An với sự tăng cường của các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an đã tiến hành điều tra bắt giữ được thủ phạm, trả lại sự bình yên cho vùng đất miền núi biên giới miền Tây xứ Nghệ.
Chuyên mục Hành trình phá án tuần này xin chuyển đến các đồng chí và các bạn những diễn biến chính trong quá trình truy bắt đối tượng.
Một ngày như bao ngày bình thường đối với bà con dân tộc Tày Bọ, bản Phồng, xã Tam Mập, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Ít ai ngờ rằng, ở một mảnh đất hẻo lánh giáp biên giới Việt Lào, một vụ án kinh hoàng đã xảy đến, gây hoang mang lo sợ cho dân bản.
Ngày 2 tháng 7 năm 2015, như thường lệ, anh Vi Văn Hoài, một người dân bản Phòng.
Lại mang lưới ra con suối trong ngôi rừng C5 cánh tả, cạnh bản để đánh cá.
Trong khi đang thả lưới, anh Hoài bàng hoàng phát hiện một thi thể phụ nữ nằm bên suối.
Sau một lúc định thần, tĩnh trí, tiếp tục đi ngược lên đầu nguồn, anh nhìn thấy xác của hai mẹ con đang úp mặt xuống suối.
Quá kinh hãi, anh Hoài chạy lên bờ thì lại phát hiện một xác người đàn ông nằm bên cạnh chiếc chòi canh nương.
Kinh hãi trước cảnh tượng vừa nhìn thấy, anh Hoài vứt bỏ tấm lưới lại, chạy về báo lên công an xã Tam Hợp.
Bữa đó em đi thả lưới là sau bố đi trước bữa đó.
Là bố là nói chả có đạo thấy một xác người ở đấy.
Sau bố nói cho em nói lên gọi mấy ông Đoàn xuống xem.
Sau em chạy lên trước bố, bữa đó lên em là thấy một xác ở, các em thấy chắc hai xác.
Dạ, năm canh bờ suối.
Khoảng 5 giờ chiều thì nghe tin của quần chúng nhân dân báo, thì trong đó bọn tôi cũng chạy vào.
Thì trong bản thì là bố trí.
Lực lượng vừa dân quân vừa là dân thì vào là tại hiện trường.
Rồi là sau đây là cái kết quả đây là đi bước đầu.
Thì họ bảo ra là đầu tiên thì họ bảo là có hai người thôi.
Đây là họ vào đây là cử vào thực tế thì họ báo ra là có 4 mảng ở trong hiện trường.
Đó, bọn tôi là cũng tập trung lực lượng, vừa lực lượng công an quân sự.
Vào trong kia rồi là bố trí quần chúng nhân dân rồi là bảo vệ hiện trường.
Tiếp nhận nguồn tin.
Một mặt, lực lượng công an xã tổ chức xuống hiện trường nơi xảy ra vụ án mạng.
Mặt khác báo cáo sự việc lên công an huyện Tương Dương.
Đã điện báo công an các tỉnh, đơn vị nghiệp vụ, xin ý kiến chỉ đạo và phối hợp điều tra.
Nhận được tin báo từ Công an huyện Tương Dương và chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Chuyên án 715G được xác lập.
Với lực lượng chủ chốt là các trinh sát điều tra viên, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Nghệ An.
Một tổ công tác của Tổ công tác điều tra tội phạm về trật tự xã hội lập tức xuất phát lên xã Tam Hợp trong chiều ngày 2 tháng 7.
Xã Tam Hợp là địa bàn giáp ranh biên giới nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, địa hình rừng núi hiểm trở.
Từ quốc lộ 7A muốn vào trung tâm xã.
Phải đi theo con đường đất dài hơn 17 km, đèo dốc quanh co.
Cách chưa đầy 5 km, từ trung tâm xã Tam Hợp, men theo con đường mòn núi rừng ngoằn ngoèo.
Bản Phồng như lọt thỏm giữa núi rừng, bên khe cặt và bao bọc chung quanh bởi trùng điệp dãy Trường Sơn cao ngất.
Hầu hết người dân bản Phòng đều là đồng bào Tày Pọp.
Trong khi địa điểm xảy ra vụ án thuộc khu vực rẻo cao của xã, dân cư thưa thớt.
Từ trung tâm Bản Phồng.
Muốn vào hiện trường vụ án mất hơn 1 giờ đi bộ đường rừng.
Với các lực lượng tham gia phá án, thì khó khăn của địa bàn không thôi cũng đã ảnh hưởng lớn đến công tác điều tra, xác minh phục vụ cho quá trình phá án.
Còn đối với bà con dân bản, do ít đất sản xuất nên người dân nơi đây có tập quán vào rừng phát rẫy trồng lúa.
Họ dựng lán bằng tre nứa để ở mỗi năm vài tháng. Có gia đình ở nhiều tháng để bám đất canh tác.
tuy nhiên sau khi bắt đầu phá án các lực lượng tham gia phá án
Nhiều người dân sinh sống trong rừng hết sức sợ hãi, họ không dám lên nương hay lại gần khu vực án mạng.
Tâm lý lo sợ, bất an khi thấy vụ án kinh hoàng xảy ra, một bầu không khí u ám bao trùm cả bản là những gì đang diễn ra với người dân bản Phồng.
Thì đồng chí giám đốc cũng chỉ đạo tìm một người biết tiếng Tây Vọng để vô đó, để vào đó giúp cho cơ quan điều tra.
Nhưng mà qua cái khảo sát thì cái vùng đấy chỉ có mỗi cái bản đấy là có người Tày Quạng.
Cái điểm đột phá thì nó có nhiều điểm đột phá lắm, chứ không phải từ những quả chanh.
Quả chanh, từ những quả chanh để chúng tôi chứng minh rằng Vi Văn Hai có mặt tại hiện trường.
Vì trong khu vực hiện trường có hai cây chanh, một cây chanh ở sát nhà anh Lò Văn Thọ và một cây chanh ở suối dưới suối.
Thì ở hai cây chanh này đều có quả.
Và những quả chanh này là nó có ở tại nhà Vi Văn Tiệp, là bố đẻ của Vi Văn Hai.
Sau này chúng tôi chứng minh được là sau khi Vi Văn Hai đi bứt chanh.
Hái chanh ở vườn nhà anh Lô Văn Thọ.
Khu vực C5 Gành Đà.
Thì về có mời những người đến giúp việc cho nhà ông Vi Văn Tiệp, tức là bố đẻ của Vi Văn Hai, ăn chay.
Các mũi trinh sát sau khi ghi nhận dấu vết, thu thập tài liệu chứng cứ từ những người biết sự việc.
Đã dựng lại toàn bộ di biến động của người dân trong vùng hay đi qua lại địa bàn.
Trong số những đối tượng đặt vào vòng nghi vấn của ban chuyên án.
Những bất thường trong di biến động của một thanh niên tên là Vi Văn Hai, có tên gọi khác là Vi Văn Mầm.
Sinh năm 1995, trú tại bản Phòng, xã Tam Hợp, huyện Tương Dương.
Khiến các trinh sát đặt anh ta là một trong những nghi can chính.
Trong quá trình điều tra về các hành vi của Vi Văn Hai, trinh sát thu thập được thông tin.
Vào trưa ngày 2 tháng 7, trong bữa tiệc liên hoan tại nhà bố đẻ.
Hai bỏ dở cuộc rượu đi ra ngoài khoảng 1 tiếng đồng hồ.
Sau đó nam thanh niên này có mang về vài quả chanh đưa cho mọi người.
Đây là thông tin giúp các thành viên ban chuyên án củng cố thêm niềm tin.
Rằng quá trình điều tra đang đi đúng hướng.
Do cái đặc tính của người đồng bào dân tộc Pò này, họ rất ít tiếp xúc với các dân tộc khác.
Đặc biệt là đi ra vùng thị trấn thị tứ của huyện Tương Dương là càng không ra.
Khi chúng tôi đang tiến hành gặp gỡ các cái nhân chứng ở trong các cái bản, trong các cái bản làm rẫy, cái rẫy của bản Phòng.
Thì chỉ cần có một người lớn đi qua.
Nói một câu tiếng của người Pò.
Thì tất cả những người mà chúng tôi đang làm việc.
Họ đều đồng thanh trả lời là không nhớ.
Tức là họ không nhớ cái gì cả.
Cho nên gặp rất nhiều khó khăn.
Có những người mà có thể biết một chút việc nào đấy.
Một tí việc nào đấy có liên quan vụ án này.
Chúng tôi phải ghi đến 4 ngày.
Điều tra viên của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Và các đơn vị khác trực tiếp tham gia.
Phải làm việc với họ đến 4 ngày.
Để làm công tác tốt công tác tư tưởng.
Thì lúc đó họ mới trình bày cho ta được.
Tiếp tục củng cố hồ sơ, tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ban chuyên án có đầy đủ căn cứ xác định.
Vi Văn Hai là đối tượng gây ra vụ thảm sát tại bản Phòng.
Và sau 17 ngày kiên trì.
Lần theo những manh mối dù là nhỏ nhất.

Lệnh bắt khẩn cấp Vi Văn Hai được thực hiện.
Theo lời khai của Vi Văn Hai.
Vào trưa ngày 2 tháng 7.
Gia đình anh ta nhờ một số người trong bản đi kéo gỗ về để dựng nhà.
Cùng ngày, hai tổ chức liên hoan, cảm ơn mọi người đã tới giúp.
Khi làm cơm, do thiếu chanh.
Thanh niên này đi tới gần khu lán của anh Lo Văn Hai, hái quả.
Có được chanh, hai vào lán của anh Thọ xin muối ăn.
Tại đây, hai xảy ra mâu thuẫn và có chửi nhau với anh Thọ.
Mẹ anh Thọ là bà Dương nghe vợ chồng chị Yến cãi vã.
Liền đi lên can ngăn rồi bỏ ra khe suối tắm.
Sau đó chị Yến cùng con rời lán bỏ ra suối gần nhà.
Hai và Thị trong lán một lúc tiếp tục mâu thuẫn.
Đối tượng dùng chính con dao cắt chanh mượn của gia đình nạn nhân.
Chém anh này rơi xuống đất.
Trên đường đuổi theo chị Yến.
Thọ phát hiện bà Dương đang tắm, đã tới cứa cổ nạn nhân.
Chị Yến sợ hãi bỏ chạy, bị vấp hàng rào ngã.
Hải đuổi tới, dùng dao cứa cổ hai mẹ con nạn nhân chết ngay trên bờ suối.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ về nhà.
Sau khi cất giấu hung khí, đối tượng thản nhiên lên rừng làm rẫy.
Tuy nhiên, trong quá trình đấu tranh,
Hai luôn khai báo gian dối về nơi cất con dao mà hắn sử dụng để gây án.
Điều này đã gây nhiều khó khăn cho cơ quan điều tra khi truy tìm vật chứng là hung khí gây án.
Ngày 20 tháng 7, một ngày sau khi đối tượng Vi Văn Hai bị bắt.
Cơ quan điều tra đã tìm thấy được con dao gây án cách hiện trường vụ án khoảng 500 mét.
Trước đó, nghi can đã nhiều lần thay đổi lời khai về địa điểm vứt hung khí gây án.
Gây khó khăn cho cơ quan điều tra.
Tuy nhiên, trước những tài liệu chứng cứ các điều tra viên đưa ra.
Đối tượng Vi Văn Hai đã cúi đầu thành khẩn nhận tội.
Hành vi giết người của Vi Văn Hai, tức Vi Văn Mằng, và đã làm cho cái tình hình an ninh nông thôn, an ninh vùng biên giới được lập lại, củng cố cái lòng tin của quần chúng nhân dân, nhất là vùng đồng bào dân tộc thiểu số đối với Đảng, chính quyền và lực lượng công an nhân dân. Với chiến công xuất sắc trên, tại buổi họp báo,
Bộ Công an đã trích quỹ phòng chống tội phạm, trao thưởng mỗi đơn vị phá án 10 triệu đồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An trích ngân sách tỉnh từ nguồn quốc phòng an ninh.
Trao thưởng các đơn vị tham gia phá án thuộc Bộ Công an 100 triệu đồng.
Các đơn vị phá án của tỉnh Nghệ An 100 triệu đồng và Bộ đội Biên phòng Tam Hợp 50 triệu đồng.
Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An cũng trao thưởng 20 triệu đồng cho các lực lượng tham gia.

Lãnh đạo Bộ Công an, Công an tỉnh Nghệ An với sự tăng cường lực lượng điều tra của Bộ đã lần ra manh mối.

Tiếp những ngày đầu tháng 7 năm 2015, dư luận xôn xao về hai vụ thảm án và không khỏi hoang mang lo lắng.
Tuy nhiên, dưới sự chỉ đạo sát sao, quyết liệt của lãnh đạo Bộ Công an và sự mưu trí dũng cảm của các lực lượng tham gia phá án.
Đối tượng gây án đã bị bắt giữ.
Chuyên mục Hành trình phá án tuần này của chúng tôi xin được dừng lại tại đây.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.